Theo quy luật lão hóa của cơ thể, càng lớn tuổi thì chức năng các tạng phủ càng suy giảm và gan cũng không nằm ngoài quy luật tự nhiên ấy.
Nóng gan, chán ăn là vấn đề khá phổ biến ở người cao tuổi. Tình trạng này kéo dài có thể gây suy nhược cơ thể và các bệnh lý về gan.
Bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới diễn tiến âm thầm, có thể gây các biến chứng huyết khối tĩnh mạch nông và sâu, gây đau, phù nề hai chi dưới.
Nếu không được điều trị sớm, bệnh có thể gây chảy máu, loét chân không lành, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Ngược lại, nếu được phát hiện và điều trị sớm, bệnh hoàn toàn có thể được chữa khỏi.
Người bệnh nên thăm khám sớm với bác sĩ để điều trị kịp thời và hiệu quả.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sống Khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khi cơ thể chúng ta phải tiếp nhận các chất độc hại từ thực phẩm không bảo đảm.
Môi trường ô nhiễm theo năm tháng cũng tích tụ lại trong gan, gây hại và làm suy giảm chức năng của gan.
Người cao tuổi thường mắc một số bệnh mạn tính như là tiểu đường, mỡ máu, huyết áp cao, phải dùng nhiều loại thuốc.
Lá gan vốn đã yếu lại phải chịu thêm áp lực nên càng dễ bị tổn thương.
Khi bị nóng gan, chán ăn, nhiều người có tâm lý chủ quan nghĩ rằng chỉ là bệnh tuổi già.
Không có giải pháp hỗ trợ cải thiện. Tình trạng này diễn ra trong thời gian dài.
Có thể khiến cơ.
Thể bị suy nhược, giảm sức đề kháng và thậm chí là gây ra các bệnh về gan.
Dù đang còn trẻ hay là đã lớn tuổi, bạn cũng đừng chủ quan với bệnh tật.
Hãy đi khám ngay khi cơ thể có dấu hiệu bất thường.
Tuổi cao khiến các chức năng trong cơ thể cũng dần suy giảm và lá gan người cao tuổi cũng không nằm ngoài quy luật ấy.
Điều này kéo theo khả năng giải độc kém, sức đề kháng suy giảm.
Từ đó ảnh hưởng đến sức khỏe người cao tuổi.
Chức năng gan suy yếu, giảm khả năng chuyển hóa và đào thải độc tố là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Khiến người cao tuổi thường bị nóng gan, có thể kèm theo các triệu chứng như mệt mỏi, mẩn ngứa, mề đay.
Đồng thời gan hoạt động kém dẫn tới giảm sản xuất dịch mật, chất lỏng có vai trò tiêu hóa chất béo trong thức ăn.
Dịch mật không đủ khiến chất béo trong thức ăn không được tiêu hóa hết, gây khó tiêu, chán ăn.
Bà Đàm Thị Trung, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, nhiều tháng trở lại đây gặp phải vấn đề sức khỏe bất thường, tình trạng chán ăn thường xuyên xảy ra.
Buồn nôn, chảy máu chân răng và thường xuyên khó ngủ, mất ngủ dẫn đến bị suy nhược cơ thể.
Với tâm lý chủ quan coi đó là bệnh của tuổi già nên bà không đi khám, nay đến bệnh viện mới phát hiện mình bị bệnh nóng gan. Tôi bị đau đầu, chóng mặt, mất ngủ, tức ngực nữa. Khi tôi được các bác sĩ làm chạy laser này thì là người tôi nó dễ chịu, ăn được, ngủ được, sức khỏe nó cũng phát triển lên nhiều.
Cũng giống như trường hợp bệnh nhân Đàm Thị Trung, bà Bùi Thị Tuyết Sinh thường xuyên mất ngủ, chán ăn, cơ thể thường xuyên bị mẩn ngứa khó chịu.
Tình trạng mất ngủ kéo dài, mỗi đêm chỉ ngủ được 1 đến 2 tiếng và giấc ngủ không sâu, sức khỏe của bà Sinh giảm sút nhanh, suy giảm chất lượng cuộc sống.
cũng giống như trường hợp bệnh nhân đàm thị trung bà bùi thị trinh thường xuyên mất ngủ chán ăn cơ thể thường xuyên bị mẩn ngứa khó chịu
Cùng với sự lão hóa các bộ phận trong cơ thể, gan của người cao tuổi cũng bị nhiều biến đổi, lão hóa làm giảm khả năng tái tạo.
Làm chậm đáng kể sự phục hồi chức năng, vì vậy gan dễ bị tổn thương, dễ bị xơ hóa.
Gan là một trong những cái cơ quan lớn nhất của cơ thể. Gan đảm nhiệm chức năng vô cùng quan trọng trong quá trình tổng hợp.
Chuyển hóa protein, glucid và lipid. Gan có nhiệm vụ khử độc và đào thải độc tố của cơ thể.
Ngoài ra thì gan có thể tạo ra được dịch mật rất quan trọng trong quá trình tiêu hóa.
Chế độ ăn uống và sinh hoạt ảnh hưởng rất lớn đến khả năng hoạt động của gan.
Một chế độ ăn uống và sinh hoạt hợp lý giúp cho hoạt động của gan một cách trơn tru.
Chế độ ăn uống sinh hoạt không hợp lý có thể làm tổn thương tế bào gan, từ đó dẫn đến chức năng của gan có thể bị suy giảm.
Nhiều người vẫn sử dụng các thực phẩm bẩn, thực phẩm mốc, ôi thiu, sử dụng hóa chất trong việc bảo quản và chế biến thực phẩm.
Các thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, việc lạm dụng các thực phẩm có nhiều chất đường, chất béo, sử dụng rượu bia và các chất kích thích khác.
Thực hiện không ăn chín uống sôi, rồi những người béo phì không tập luyện thể dục thể thao là những thói quen xấu hay gặp gây hại đến cho gan.
Các cái thói quen ăn uống và sinh hoạt không hợp lý, nếu như duy trì những thói quen xấu kéo dài có thể làm cho tế bào gan bị hủy hoại, dẫn đến viêm gan, xơ gan, rồi ung thư gan.
Các bệnh lý về xơ gan, suy gan, ung thư gan sẽ làm cho các tế bào gan không còn đảm nhận được chức năng phận của mình nữa, gây ra các triệu chứng như là mệt mỏi, khó ăn, ăn kém, buồn nôn, nôn hay là phù.
Khi gan bị suy yếu sẽ giảm khả năng chuyển hóa, giảm bài tiết mật gây rối loạn tiêu hóa, dẫn đến chán ăn, mệt mỏi, đầy hơi, chướng bụng, ăn không tiêu, dễ bị táo bón hay tiêu chảy.
Vì vậy, người cao tuổi thường ăn uống không ngon miệng, hấp thu kém, dễ sụt cân, sức khỏe suy yếu.
Khi chăm sóc sức khỏe người cao tuổi cần chú ý đặc biệt tới chế độ dinh dưỡng phù hợp, sao cho đầy đủ và cân đối.
Chế độ ăn của người cao tuổi cần đa dạng, bảo đảm đầy đủ năng lượng, đầy đủ chất dinh dưỡng, tăng cường đạm thực vật, rau xanh, chất xơ, trái cây tươi và uống nhiều nước, không nhiều dầu mỡ, chất béo.
Nên chia bữa ăn thành nhiều bữa nhỏ trong ngày, thức ăn không quá mặn, quá ngọt, không quá lạnh hoặc quá nóng, không sử dụng thức ăn không an toàn, nhiễm nấm mốc.
Ngoài ra cần khám sức khỏe định kỳ ít nhất 6 tháng một lần hoặc khi nhận thấy cơ thể có những triệu chứng thay đổi bất thường, đừng để khi phát sinh bệnh hoặc khi bệnh đã kéo dài, đã có biểu hiện nặng mới đến bác sĩ thì đã muộn.
Hy vọng những nội dung vừa rồi là kiến thức bổ ích giúp cho quý vị có thêm những kiến thức để bảo vệ được sức khỏe cho bản thân và chăm sóc cho gia đình.
Suy giãn tĩnh mạch chi dưới là tình trạng suy giảm chức năng đưa máu về tim của hệ thống tĩnh mạch chi dưới, từ đó dẫn đến hiện tượng máu bị ứ đọng ở vùng chân, biến đổi về huyết động và gây biến dạng tổ chức mô xung quanh.
Suy giãn tĩnh mạch chi dưới ảnh hưởng nhiều đến phụ nữ và tỷ lệ mắc bệnh ở nữ giới thì cao gấp 3 lần so với nam giới. Ngay.

xuy giãn tĩnh mạch chi dưới là tình trạng suy giãn tĩnh mạch chi dưới từ đó dẫn đến hiện tượng máu bị ứ động ở vùng chân biến đổi về huyết động và gây biến dạng tổ chức mô xung quanh
xuy giãn tĩnh mạch chi dưới là tình trạng suy giảm chức năng đưa máu về tim của hệ thống tĩnh mạch chi dưới từ đó dẫn đến hiện tượng máu bị ứ động ở vùng chân biến đổi về huyết động và gây biến dạng tổ chức mô xung quanh

Suy giãn tĩnh mạch chi dưới có thể điều trị bằng nhiều phương pháp khác nhau, tùy vào mức độ của bệnh cũng như là khả năng của bệnh nhân. Các phương pháp thường được sử dụng gồm điều trị nội khoa, phẫu thuật, phương pháp làm lạnh bằng nitơ lỏng âm 90 độ C, phương pháp tiêm xơ, can thiệp nội tĩnh mạch và hiện nay, phương pháp đốt suy giãn tĩnh mạch chi dưới bằng sóng cao tần hoặc là laser là kỹ thuật hiện đại nhất.